Bất chấp lệnh giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ để chống dịch COVID-19.
Một nhóm 9 đối tượng sinh sống trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn tổ chức tụ tập ăn nhậu.
Công an xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột vừa phát hiện xử lý nhóm đối tượng này.
Nhận được tin báo của quần chúng tại khu vực đồi Độc Lập thuộc thôn 4 xã Hòa Khánh.
Có nhóm đối tượng đang ăn nhậu, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường xử lý vi phạm.
Chín đối tượng bị đề nghị xử phạt mỗi người 15 triệu đồng, tổng cộng là 134, 135 triệu đồng.
Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Đinh Xuân Tùng ở phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Và Đỗ Hải Đăng ở xã Hạ Lễ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên để điều tra về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Khoảng giờ 10 phút.
Ngày 9 tháng 8, Đinh Xuân Tùng và Đỗ Hải Đăng sử dụng chất bẩn là hỗn hợp sơn trộn mắm tôm.
Ném vào cửa nhà và ô tô của anh Vũ Lê Duy ở phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Hậu quả làm hư hỏng tường bao xung quanh nhà, trụ cổng và một số bộ phận của chiếc xe ô tô.
Điều tra mở rộng, hai đối tượng khai nhận trước đó vào ngày 30 tháng 7.
Cũng sử dụng hỗn hợp chất bẩn sơn màu đỏ trộn mắm tôm ném vào nhà dân.
Ở phố Trương Dương, phường Trần Phú, thành phố Hải Dương.
Thưa quý vị, sau 2 ngày lập chốt phân vùng mới thì bắt đầu từ hôm nay ngày 6 tháng 9.
Công an thành phố Hà Nội sẽ triển khai 39 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Theo vùng thực hiện theo chỉ thị số 20 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Vâng, với việc thiết lập các chốt như thế này thì sẽ giúp cho các cơ quan chức năng.
Nâng cao được công tác phòng chống dịch bệnh giữa các vùng trên địa bàn thành phố.
Và khi lưu thông qua các vùng 1, 2, 3, tức là vùng xanh, vùng đỏ và vùng cam.
Thì người dân cần phải lưu ý những điều gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Chín chốt được lập nhằm kiểm soát chặt chẽ người ra vào vùng 1, vùng đỏ.
Trong đó có 21 chốt đặt tại các vị trí có mật độ giao thông cao do Công an tp Hà Nội chủ trì.
Chốt có mật độ giao thông trung bình do công an quận huyện triển khai.
9 chốt còn lại do Ủy ban nhân dân xã phường thực hiện.
Sau 2 ngày triển khai thực hiện theo chỉ thị số 16.
Các chốt phân vùng cũng nhận được sự ủng hộ từ phía người dân.
những cái chốt phân vùng cũng nhận được sự ủng hộ từ phía người dân
Những cái biện pháp mới này trước mắt là sẽ hiệu quả hơn là so với những cái cũ.
Nên là bản thân là ủng hộ.
Nếu như thực sự làm nghiêm túc thì sẽ hiệu quả.
Thì đầu tiên là sẽ hạn chế được việc người dân ra khỏi đường.
Tất cả các chốt phân vùng sẽ trực 24 trên 24 giờ, chia làm 4 ca.
Riêng với mỗi chốt loại 1, bố trí 16 cán bộ liên ngành.
Đồng thời, tại mỗi chốt như vậy sẽ đều bố trí lực lượng.
Để có thể xét nghiệm nhanh covid mười chín trong trường hợp nghi ngờ.
Khử trùng trong trường hợp cần thiết.
Kiểm tra đối chiếu.
Kết quả xét nghiệm.
Đặc biệt, lực lượng chức năng sẽ chủ động sàng lọc các đối tượng được di chuyển vào vùng.
Chốt cứng tại đây là chốt tại một vị trí phân tách giữa các vùng.
Để kiểm tra các phương tiện ra và vào từng vùng.
Nghĩa là từ vùng 3, vùng 2 muốn di chuyển vào vùng 1.
Thì phải qua các chốt cứng này để bọn tôi kiểm tra tại đấy.
Nếu đủ điều kiện tham gia giao thông vào thì chúng tôi sẽ cho qua.
Còn nếu trường hợp mà không đủ thì sẽ buộc phải quay đầu.
Và nếu sai thì sẽ bị.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cho biết.
Người dân cần chú ý lộ trình di chuyển của mình.
Cụ thể, từ vùng 1 ra vào vùng 2 và ngược lại thông qua 6 chốt.
Cầu Thăng Long, cầu Nhật Tân, cầu Long Biên, cầu Trương Dương, cầu Vĩnh Tuy, cầu Thanh Trì.
Đi từ vùng 1 ra vào vùng 3 và ngược lại thông qua 16 chốt.
Cống Liên Mạc, cầu Diễn, cầu Xuân Phương, cầu Ngà, cầu Sông Đáy, cầu An Lạc, cầu 72, cầu Cù Sơn, cầu Tân Phú.
Cầu Mai Lĩnh, ngã ba đê Tả Đáy, cầu Thạch Bích, cầu Khê Tang, cầu Qua, cầu Quán Gánh, ngã ba đê Hữu Hồng, trạm bơm Hồng Vân.
Người và phương tiện tham gia giao thông lưu thông từ vùng 1 sang vùng 3 và ngược lại.
Không được phép lưu thông qua 30 vị trí chốt cứng do Sở Xây dựng lắp đặt.
Tại điểm giáp danh giữa các vùng trên các tuyến đường theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép hoạt động vận chuyển giao nhận hàng hóa.
Bưu phẩm, bưu chính bằng xe mô tô, xe hai bánh hay còn gọi là shipper từ 9 giờ đến 20 giờ.
Ubnd tp Hà Nội vừa chấp thuận đề xuất của Sở Giao thông Vận tải liên quan tới hoạt động.
Vận chuyển giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính bằng xe mô tô, xe hai bánh.
Theo đó, các nhân viên giao hàng bằng xe hai bánh chỉ được hoạt động từ 9 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Đồng thời shipper được yêu cầu phải có giấy chứng nhận kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR.
Hoặc là test nhanh còn thời hạn theo quy định của ngành y tế.
Các sở công thương, thông tin và truyền thông, nông nghiệp và phát triển nông thôn yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp.
Chịu trách nhiệm đảm bảo nghiêm ngặt các quy định phòng chống dịch đối với nhân viên giao hàng.
Khi tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính.
Đây là một trong những biện pháp quan trọng đang được nhiều địa phương thực hiện trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Xây dựng những vùng xanh trở thành pháo đài chống dịch.
Ở đó, mỗi người dân là một chiến sĩ phòng chống dịch.
Ý thức tình nguyện, tinh thần trách nhiệm cùng sự đồng lòng của chính những người đang sống trong các vùng an toàn.
Là phòng tuyến quan trọng, có ý nghĩa quyết định để giữ vững những vùng xanh bền vững và an toàn.
Câu chuyện ngay sau đây là một minh chứng cụ thể.
Tại khu trung cư này, các chốt trực vùng xanh đã duy trì hoạt động suốt hơn một tháng qua.
Cùng với lực lượng công an cơ sở, ban quản lý.
Thành viên tổ chức chính trị xã hội.
Thì tại đây mỗi ngày đều có sự tham gia tình nguyện trực chốt của các cư dân trung cư.
Trong số đó có nhiều người đang công tác tại các đơn vị trong công an nhân dân.
Dù bận với nhiệm vụ chuyên môn, tham gia phòng chống dịch khi được Đảng, Nhà nước, lực lượng công an yêu cầu.
Nhưng khi về nơi sinh sống, họ luôn tình nguyện, sẵn sàng tham gia các hoạt động.
Một công việc không có lương hay trợ cấp, thế nhưng ai cũng đều vui vẻ, nhiệt tình đăng ký tham gia.
Đóng góp một cái phần cùng với bên các tổ phường, chúng tôi đều thấy rất là tích cực để góp đẩy lùi được cái dịch bệnh Covid.
Mình không có chuyên môn về y tế thì mình có thể tham gia một cách là hỗ trợ anh em ở chốt dịch.
Để kiểm soát người ra vào trong khu cư dân của mình.
Để đảm bảo rằng là trong khu cư dân của mình là luôn luôn đảm bảo không có F0.
Để nó đảm bảo giữ cái vùng cho mình là vùng xanh.
Thì tôi nghĩ rằng là cái việc mình tham gia như vậy.
Thì nó.
Chỉ là một phần nhỏ thôi.
Do đây là khu trung cư gồm nhiều tòa và có nhiều lối đi tắt.
Vì vậy, ngay sau khi được thiết lập trở thành vùng xanh.
Các chốt trực đã được bố trí theo nguyên tắc chỉ duy nhất một lối ra vào.
Kiểm soát chặt chẽ đối với các trường hợp người lạ, người không đủ điều kiện.
Sẽ cương quyết không được vào khu dân cư.
Sự ngỡ ngàng ban đầu giờ đã chuyển thành đồng tình, ủng hộ.
Mọi người trong khu đều đồng lòng, vui vẻ, tự nguyện thực hiện các đội quy.
Và bảo ban nhau ý thức bảo vệ vùng xanh nơi mình sinh sống. Rất khó khăn trong cái việc trực chốt giữa có những hôm giữa trưa 11, 12 giờ trưa là rất nắng, nhưng các đồng chí cũng rất tham gia đúng cái tinh thần là trực 24 trực liên tục, không nghỉ và thay phiên nhau trực, nên cũng có những cái thực ra là rất vất.

mọi người trong khu đều đồng lòng vui vẻ tự nguyện thực hiện các đội quy
và bảo ban nhau ý thức bảo vệ vùng xanh nơi mình sống